Trong ngôi nhà nhỏ của gia đình tiền đạo đội tuyển U23 Việt Nam Hà Đức Chinh tại xóm Dụ, xã Xuân Đài, huyện miền núi Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Lại được hâm nóng lên một lần nữa bởi những người hâm mộ yêu mến đội bóng đá Việt Nam.
Và khi đội tuyển U23 Việt Nam giành thắng lợi hoàn toàn thuyết phục trước U23 Qatar.
Niềm tin vào các cầu thủ của chúng ta đã lại một lần nữa được khẳng định.
Niềm tin ấy sẽ còn tiếp tục đồng hành cùng đội tuyển U23 Việt Nam tiến vào trận chung kết diễn ra vào ngày 27 tháng 1 tới đây.